Lê Thị Diệu Huyền quê ở Quảng Ngãi, Võ Thị Trà My quê Quảng Ngãi, Lê Hồng Đạt quê Quảng Ngãi, Trần Quốc Anh quê Quảng Ngãi.
Toàn bộ 6 thi thể nạn nhân đã được bàn giao cho người thân để mang về quê mai táng.
Như vậy cho đến thời điểm này, 12 nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn đã xác định được danh tính và được người thân đưa về quê mai táng.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận cho biết, hiện còn 15 trường hợp bị thương trong vụ tai nạn đang được điều trị tích cực, trong đó có một trường hợp bị thương nặng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vụ tai nạn giao thông xảy ra vào lúc 4 giờ 15 phút ngày 22 tháng 5 tại quốc lộ 1A đoạn đi qua thị trấn Thuận Nam, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Xe ô tô khách chạy hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội, khi đến địa điểm trên đã đâm vào ô tô khách giường nằm đang đi hướng Quảng Ngãi, thành phố Hồ Chí Minh và bốc cháy.
Ngoài ra tại hiện trường còn có một xe tải cũng va chạm với hai xe khách giường nằm trên. Vụ tai nạn đã làm 12 người chết.